Ông Đỗ Hữu Ca, cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng bị cáo buộc 4 lần nhận hối lộ.
Khi bị đòi tiền vì không chạy án được, tướng Ca đã đuổi người đưa hối lộ ra khỏi nhà mình.
Đại diện Bộ Công an cho biết, ông Đỗ Hữu Ca, cựu giám đốc Công an thành phố Hải Phòng.
Khai đã nhận tiền của doanh nghiệp nhưng chưa tác động đến cơ quan chức năng để chạy án.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Tạm giam Thiếu tướng Đỗ Hữu Ca, 65 tuổi, trú tại xã Kênh Giang, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự.
Với tội danh bị truy tố, bị cáo Đỗ Hữu Ca đối diện với khung hình phạt được quy định.
Từ 12 đến 20 năm tù hoặc tù chung thân.
tháng một năm hai nghìn năm trương xuân đức
Năm, Trương Xuân Đức.
Thuê dịch vụ thành lập công ty cổ phần Khánh Dung.
Với Đức làm giám đốc để hoạt động mua bán trái phép hóa đơn kiếm lời.
Đến năm 2007, Đức cùng vợ là Nguyễn Thị Ngọc Anh quản lý.
Điều hành công ty Khánh Dung hoạt động mua bán trái phép hóa đơn.
Trong đó Ngọc Anh có vai trò kế toán trưởng của công ty.
Từ năm 2005 đến khi bị bắt giữ.
Vợ chồng Đức đã thành lập 26 công ty để hoạt động mua bán trái phép hóa đơn.
Trong khoảng thời gian từ năm 2018 đến năm 2019.
Đức và Ngọc Anh dừng sử dụng 7 công ty hoạt động mua bán trái phép hóa đơn.
Vì lo sợ bị cơ quan chức năng phát hiện và xử lý.
Đức và Ngọc Anh khai nhận mua hóa đơn trái phép của Bùi Huy Hợp.
Sinh năm 1972, trú tại xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Và các cá nhân, đơn vị khác để sử dụng kê khai báo cáo thuế đầu vào cho công ty Khánh Dung.
Hóa đơn trái phép mua được với giá từ 5 đến 6% giá trị hàng hóa.
Dịch vụ ghi trên hóa đơn, chưa tính thuế VAT.
Đến khoảng năm 2018, sau khi nghe tin Hợp bị công an Hải Phòng bắt.
Nhận thấy có nhiều rủi ro, dễ bị lực lượng chức năng phát hiện.
Nên Đức và Ngọc Anh đã hạn chế mua hóa đơn của các cá nhân, đơn vị khác.
Các cá nhân hóa đơn bán đầu vào trái phép cho vợ chồng Đức.
Chủ yếu liên lạc giao dịch qua Zalo và điện thoại.
Nên Đức không biết, không nhớ thông tin về người bán. Khi có nhu cầu.
Đơn, căn cứ theo lượng tiền ghi trên hóa đơn bán ra, Đức liên lạc với người bán để họ ghi hóa đơn và soạn thảo hợp đồng.
Sau đó, các tài liệu liên quan được đóng vào phong bì gửi qua đường xe khách hoặc chuyển phát nhanh đến cho Đức.
Đối với hóa đơn đầu ra, khách mua hóa đơn của Đức và Ngọc Anh phần lớn là trung gian môi giới.
Bản thân Đức, Ngọc Anh không rõ thông tin cá nhân, địa chỉ của khách do người mua che giấu thông tin.
Khi cần lấy hóa đơn, họ liên hệ với Đức rồi cung cấp thông tin số lượng, tên hàng hóa dịch vụ, số tiền ghi trên hóa đơn và tên đơn vị.
Sau đó, Đức giao cho Ngọc Anh và bộ phận kế toán viết hóa đơn khống cho khách.
Theo yêu cầu của khách, Đức gửi hóa đơn chứng từ qua xe khách.
Chuyển phát nhanh đến địa chỉ mà khách yêu cầu hoặc có lúc Đức và Ngọc Anh đi giao trực tiếp.
Việc thanh toán tiền mua hóa đơn thường được khách thanh toán trực tiếp bằng tiền mặt.
Gửi qua đường xe khách hoặc chuyển tiền vào tài khoản.
Cá nhân của Đức.
Hàng tháng, hàng quý để hoàn thiện hồ sơ kê khai báo cáo thuế.
Tùy theo từng giai đoạn, Ngọc Anh trực tiếp chỉ đạo bộ phận kế toán tổng hợp kê khai báo cáo thuế.
Soạn thảo hợp đồng, các tài liệu liên quan và viết hóa đơn cho Đức.
Vợ chồng Đức còn trực tiếp bán hóa đơn trái phép cho nhiều công ty trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Với giá từ 7 đến 8% giá trị hàng hóa, dịch vụ ghi trên hóa đơn, chưa tính thuế VAT.
Căn cứ tài liệu do Cục Thuế thành phố Hải Phòng.
Cục Thuế tỉnh Quảng Ninh cung cấp và kết quả điều tra.
Cơ quan chức năng xác định tổng số hóa đơn Đức và Ngọc Anh đã mua bán trái phép.
Qua 26 công ty nêu trên là 21.449 hóa đơn.
Trong đó Đức và Ngọc Anh phải chịu trách nhiệm hình sự với 15.674 hóa đơn.
Tổng số tiền hàng hóa dịch vụ ghi trên hóa đơn bán ra cho khách của các công ty.
Do vợ chồng Đức quản lý, điều hành, mua bán trái phép hóa đơn.
Là hơn 6 tỷ đồng, chưa tính thuế VAT.
Theo vợ chồng Đức, giá bán hóa đơn không cố định mà lên xuống tùy từng thời điểm.
Tuy nhiên, giá bán ra luôn cao hơn so với mua vào là 1% giá trị hàng hóa dịch vụ ghi trên hóa đơn.
Chưa tính thuế VAT, số tiền Đức và Ngọc Anh thu được khi bán hóa đơn trái phép là hơn 60 tỷ đồng.
Sau khi trừ các chi phí, Đức và Ngọc Anh thu lời hơn 41 tỷ đồng.
Tháng 8 năm 2021, khi người quen là ông Nguyễn Đình Đương.
Được bổ nhiệm làm tri cục trưởng Tri cục thuế huyện Cát Hải.
Đức đã có lời nhờ và giúp đỡ trong việc làm ăn.
Được ông Đương đồng ý, Đức lập công ty vận tải Phương Bắc ở huyện Cát Hải.
Trong lần đầu công ty kê khai thuế, Đỗ Thanh Hoài, đội phó của tri cục.
Phát hiện giá trị hàng hóa dịch vụ cao bất thường nên báo cáo ông Đương.
Tuy nhiên, vị tri cục trưởng lại bảo cấp dưới tạo điều kiện cho công ty.
Và cho số điện thoại của ông Đức để liên hệ, xử lý việc kê khai bất thường, cáo trạng nêu.
Sau đó, vợ chồng Đức được ông.
Hoài hướng dẫn cách thức kê khai thuế để không bị cơ quan nhà nước phát hiện.
Hoạt động mua bán hóa đơn trái phép.
Hoài yêu cầu vợ chồng Đức kê khai thuế hàng tháng phát sinh bán ra.
Thấp hơn thực tế tổng hóa đơn đã xuất cho khách từ 3 đến 4 tỷ đồng.
Vì huyện Cát Hải là địa bàn biển đảo, kinh tế khó khăn, không thể kê cao.
Chi 50 triệu đồng để mua hóa đơn vì doanh nghiệp của Đức mới thành lập.
Và chi cho ông Đương, Hoài 3 triệu đồng trên 1 tỷ đồng giá trị hàng hóa, dịch vụ.
Ghi trên hóa đơn bán ra của công ty.
Điều này được vợ chồng Đức đồng ý.
Với sự hậu thuẫn của ông Đương và Hoài.
Vợ chồng Đức thành lập thêm hai công ty nữa trên địa bàn huyện Cát Hải.
Để buôn bán hóa đơn trái phép.
Hàng tháng theo chỉ đạo của ông Đương.
Hoài sẽ liên hệ với vợ Đức để lấy tiền chi phí.
Cáo trạng nêu, từ tháng 8 năm 2021 đến tháng 8 năm 2022.
Vợ chồng Đức đưa cho ông Đương và Hoài tổng cộng.

Này 70 triệu đồng là phong bì khi gặp gỡ.
100 triệu đồng khi thành lập hai công ty mới.
Và 192 triệu đồng nhận hàng tháng theo thỏa thuận.
Theo kết quả điều tra xác định.
Từ tháng 3 năm 2013 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Tại địa bàn các thành phố Hải Phòng, Hà Nội, Hải Dương và Quảng Ninh.
Vợ chồng Đức Ngọc Anh đã mua bán 15.674 hóa đơn.
Thu lợi bất chính lên đến 41,2 tỷ đồng.
Theo cáo trạng.
Khoảng tháng 10 năm 2022.
Vợ chồng Đức biết tin Trương Văn Nam là cháu của Đức.
Bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh bắt.
Khám xét liên quan đến hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Đồng thời cũng điều tra xác minh về công ty của vợ chồng Đức quản lý điều hành.
Do lo sợ bị xử lý liên quan.
Đức đã bỏ trốn và chỉ đạo vợ đến gặp cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca.
Đã nghỉ hưu, là người có mối quan hệ thân thiết với Đức.
Để nhờ chạy tội.
Sau đó, Ngọc Anh đến nhà ông Đỗ Hữu Ca tại xã Kênh Giang.
Huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Thông báo về việc Trương Văn Nam bị bắt.
Và công an tỉnh Quảng Ninh đang thu thập hồ sơ.
Liên quan đến công ty Thái Bình Dương.
mà Đức và Ngọc Anh quản lý.
Điều hành hoạt động mua bán trái phép hóa đơn.
Ngọc Anh nhờ ông ca tìm hiểu.
Tác động chạy án cho Đức không bị công an tỉnh Quảng Ninh xử lý hình sự.
Mọi chi phí sẽ chuẩn bị theo yêu cầu của ông ca.
Qua trao đổi được biết.
Doanh số bán ra của công ty Thái Bình Dương là khoảng 200 tỷ đồng.
Mặc dù không làm việc gì để lo chạy tội cho Đức.
Song ông Đỗ Hữu Ca vẫn bảo vợ chồng Ngọc Anh.
Phải chuẩn bị số tiền là 10% doanh thu bán ra.
Của công ty Thái Bình Dương.
Tương đương 20 tỷ đồng.
Và một số tiền tiêu cực phí khác để lo chạy tội.
Từ cuối tháng 10 năm 2022.
Đến khoảng tháng 12 năm 2022.
Vợ chồng Đức đã 4 lần đến gặp.
Và đưa tổng cộng 35 tỷ đồng cho ông Đỗ Hữu Ca.
Tại nhà ở thôn Trại Trên, Đồng Phản, xã Kinh Giang, huyện Thủy Nguyên.
Lần đầu vào ngày 31 tháng 10.
Đức rút 8 tỷ đồng từ tài khoản cá nhân.
Và vay của một người bạn 2 tỷ đồng.
Sau đó cầm số tiền trên đựng trong hai túi du lịch.
Tối màu đi taxi về thành phố Thái Bình gặp bạn.
Nhờ chuyển cho Ngọc Anh.
Ngọc Anh sau đó mang đến phòng khách nhà ông Đỗ Hữu Ca.
Khi gặp, Ngọc Anh nói chỉ chuẩn bị được 10 tỷ đồng.
Nhờ ông ca giúp chạy tội cho Đức.
Và được Ca đồng ý.
Sau đó Ngọc Anh để lại tiền và ra về.
Khoảng một tuần sau.
Nhiều lần qua hỏi ông ca về việc lo chạy án.
Nhưng nhận được trả lời chưa thấy thông tin gì.
Từ phía cơ quan điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Nên Đức lo lắng.
Về nhà lấy tiếp 5 tỷ đồng.
Rồi trực tiếp mang đến nhà ông ca.
Tiếp tục nhờ chạy án.
Và được ông ca đồng ý.
Lần thứ ba vào ngày 11 tháng 1.
Thời điểm này.
Mặc dù đã hai lần đưa tiền cho ông ca.
Nhưng cơ quan điều tra.
Vẫn tiếp tục thu thập hồ sơ.
Liên quan đến các công ty của mình.
Nên vợ chồng Đức.
Quyết định rút thêm 15 tỷ đồng.
Từ ngân hàng để đưa cho cựu giám đốc công an.
Thành phố Hải Phòng lo chạy tội.
Xe ngân hàng sau đó đã được đưa.
Ngọc Anh đến nhà ông ca.
Nhân viên ngân hàng này còn giúp Ngọc Anh.
Xách hai bao tiền để vào trong phòng khách nhà ông ca.
Sau đó đi về.
Ngọc Anh nói đã mang đến 15 tỷ.
Và đưa cho ông ca xem bản chụp.
Tới công văn của cơ quan an ninh điều tra.
Công an tỉnh Quảng Ninh thu thập hồ.
Liên quan đến các công ty của Trương Xuân Đức.
Tại cơ quan thuế.
Để ông ca lo chạy tội cho đúng.
Ông ca bảo Ngọc Anh cứ đi về đi.
Để ông lo việc này.
Lần thứ tư là vào ngày 1 tháng 12.
Thời điểm ngay sau khi.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Tiếp nhận hồ sơ.
Liên quan đến các công ty của vợ chồng Đức.
Tại cơ quan thuế.
Thấy việc chạy án chưa có kết quả.
Nên Đức chỉ đạo Ngọc Anh.
Tiếp tục mang thêm 5 tỷ đồng.
Đến nhà đưa cho ông Đỗ Hữu Ca.
Khi gặp, Ngọc Anh nói đưa thêm 5 tỷ đồng.
Nhờ ông ca chạy tội giúp Đức.
Vì tình hình quá nguy cấp.
Sau khi nghe Ngọc Anh cho biết.
Đức vẫn đang lẩn trốn.
Ông ca đã nói chuyện qua điện thoại của Ngọc Anh với Đức.
Qua điện thoại.
Ông ca bảo Đức về gặp mình.
Hôm sau, vợ chồng Đức đến gặp hỏi.
Về kết quả chạy án.
Nhưng ông ca vẫn nói chưa nắm được thông tin gì.
Từ phía công an tỉnh Quảng Ninh.
Và bảo Đức về nhà ông ca ở một thời gian.
Để tiện trao đổi công việc.
Nhưng Đức từ chối.
Sau 4 lần đưa tiền chạy tội.
Nhưng vẫn không có kết quả phản hồi.
Gần trước Tết Nguyên đán năm 2024.
Đức lại cùng vợ đến nhà ông ca.
Tại xã Kênh Giang, huyện Thủy Nguyên.
Để hỏi kết quả chạy án.
Tại đây, ông ca nói đã lo xong việc.
Ở công an Hải Phòng.
Còn ở công an tỉnh Quảng Ninh.
Thì đã nhờ người tên Giang.
Là người có mối quan hệ rộng.
Trong lực lượng công an lo xong việc.
Nếu cần, ông ca sẽ bố trí.
Cho sang Quảng Ninh gặp người đàn ông tên Giang.
Đồng thời bảo Đức.
Cứ yên tâm về nhà ăn Tết.
Không phải lo lắng.
Vì nể nang ông ca.
Nên Đức và Ngọc Anh không sang Quảng Ninh.
Gặp ông Giang.
Đồng thời tin tưởng ông ca đã lo chạy án xong.
Đức không bỏ trốn nữa.
Mà quay về Hải Phòng ăn Tết.
Sinh hoạt bình thường cùng gia đình.
Đến ngày 3 tháng 2 năm 2023.
Trương Xuân Đức bị cơ quan an ninh điều tra.
Công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ.
Về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Sau khi chồng bị bắt.
Ngọc Anh đến nhà ông ca hỏi về việc.
Đã lo chạy tội rồi.
Mà chồng mình vẫn bị bắt.
Và xin lại số tiền 35 tỷ đồng.
Nhưng ông ca không trả lại tiền.
Còn mắng và đuổi Ngọc Anh về.
Ngày 7 tháng 2.
Ngọc Anh bị cơ quan điều tra bắt giữ.
Về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Đến ngày 18 tháng 2 năm 2000.
Ông Đỗ Hữu Ca bị cơ quan an ninh điều tra.
Công an tỉnh Quảng Ninh khởi tố.
Bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng.
Khi bắt giữ khẩn cấp ông Đỗ Hữu Ca.
Cơ quan công an đã.
Khám xét chỗ ở của ông ca ở hai địa chỉ.
Tạm giữ nhiều đồ vật, tài sản là tiền Việt Nam đồng.
Và ngoại tệ, trang sức vàng.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Về nguồn gốc số tài sản trên.
Ông Đỗ Hữu Ca khai rằng.
Số đồ vật tài sản trên có được.
Thông qua việc tiết kiệm từ lương.
Trong quá trình công tác trong lực lượng công an.
Do bố mẹ để lại.
Từ nguồn là quà lễ, Tết của các đơn vị.
Và từ việc kinh doanh dự án.
Bất động sản của cá nhân ông ca và vợ.
Tuy nhiên, theo cơ quan điều tra.
Nguồn thu từ các hoạt động.
Kinh doanh bất động sản trên.
Không được vợ chồng ông ca kê khai thuế.
Thu nhập cá nhân với cơ quan thuế.
Xác minh của cơ quan điều tra.
Cũng cho thấy, mặc dù những tài sản trên.
Không liên quan đến hành vi phạm tội.
Của Đỗ Hữu Ca và các bị can trong vụ án.
Nhưng việc vợ chồng ông Đỗ Hữu Ca.
Không thực hiện kê khai đóng thuế.
Thu nhập cá nhân.
Về các hoạt động đầu tư kinh doanh dự án.
Bất động sản liên quan đến những tài sản trên.
Cần phải được tiếp tục xác minh làm rõ.
Ngày 24 tháng 11 năm 2023.
Cơ quan an ninh điều tra.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã tách hành vi.
Không kê khai nộp thuế thu nhập cá nhân.
Của vợ chồng ông ca.
Và toàn bộ đồ vật, tài sản tạm giữ.
Khi khám xét khẩn cấp chỗ ở.
Của bị can Đỗ Hữu Ca.
Để kiểm tra, xác minh, xem xét, xử lý sau.
Trước đó ngày 3 tháng 2.
Ông trùm buôn bán hóa đơn Trương Xuân Đức.
Bị công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ.
Về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Sau khi chồng bị bắt.
Thì vào ngày 7 tháng 2 năm 2023.
Nguyễn Thị Ngọc Anh.
Sinh năm 1979.
Bị bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Đến ngày 18 tháng 2.
Ông Đỗ Hữu Ca bị công an tỉnh Quảng Ninh.
Khởi tố bắt tạm giam về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, cựu giám đốc công an Hải Phòng.
Đỗ Hữu Ca đã 4 lần nhận tiền.
Của vợ chồng Đức, Ngọc Anh.
Với tổng số tiền là 35 tỷ đồng.
Với lời hứa chạy án cho vợ chồng Đức.
Tuy nhiên, bị can ca đã không thực hiện lời hứa.
Và giữ lại số tiền đó.
Sau khi bị bắt giữ.
Bị can ca đã nộp lại số tiền trên.
Cho cơ quan công an.
Với những hành vi trên.
Viện kiểm sát nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Đã truy tố bị can Ca về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến 35 tỷ đồng chạy án.
Ông Đỗ Hữu Ca, cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng.
Khẳng định không nhận tiền.
Nhưng đối tượng chạy án cứ để tiền lại trong nhà.
Tổng cộng 4 lần.
Ông Đỗ Hữu Ca thừa nhận.
Bị can Ngọc Anh có đến gặp ông.
Tại nhà riêng ở Kênh Giang.
Huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Nói bị điều tra về các công ty.
Mà chồng bị can quản lý.
Đồng thời nhờ ông ca cứu giúp.
Dù vậy, ông ca không thừa nhận.
Việc nhận tiền trên để chạy tội cho Đức.
Mà khai rằng.
Số tiền này là do Ngọc Anh chủ động mang đến.
Để vào trong phòng khách và phòng ngủ ở tầng 1.
Ông ca khai.
Bản thân đã nghỉ hưu nhiều năm.
Các mối quan hệ không còn nhiều.
Không còn khả năng chạy tội cho Đức.
Và cũng không tác động sử dụng tiền trên.
Để chạy tội cho Đức.
Đối với người đàn ông tên Giang.
Ông Đỗ Hữu Ca khai có quen biết.
Với một người tên Giang công tác.
Tại công an thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Nhưng người này cũng đã nghỉ hưu.
Ông Ca và ông Giang thỉnh thoảng liên lạc.
Gặp gỡ nhưng chưa bao giờ đưa tiền.
Hay tác động nhờ ông Giang.
Chạy tội cho Đức.
Vào thời gian trước Tết Nguyên đán năm 2024.
Khoảng một tháng.
Ông Đỗ Hữu Ca và ông Giang có gặp gỡ.
Ăn uống với nhau tại Hải Phòng.
Nhưng chỉ nói chuyện cuộc sống gia đình.
Không nhờ vào chạy án cho Trương Xuân Đức.
Tuy nhiên, theo cáo buộc.
từ tháng mười đến tháng mười hai
Ngọc Anh đã 4 lần đưa tiền tại nhà riêng.
Cho ông Đỗ Hữu Ca.
Trong đó lần thứ nhất là 10 tỷ đồng.
Lần thứ hai là 5 tỷ đồng.
Lần thứ ba là 15 tỷ đồng.
Và lần cuối cùng là 5 tỷ đồng.
Ngoài ra, trong quá trình đưa tiền nhờ ông ca chạy tội.
Đức còn bảo con trai nhiều lần.
Đến nhà riêng của ông ca.
Để hỏi han tình hình.
Nhưng tất cả các lần.
Ông Đỗ Hữu Ca đều trả lời đang lo việc.
Cứ bình tĩnh yên tâm.
Người con trai của Đức khai trong các lần đến gặp ông ca.
Có lần người này mang theo bản chụp.
Tới công văn của cơ quan an ninh điều tra.
Thu thập hồ sơ liên quan đến các công ty của Đức.
Để ông ca xem lo cho Đức.
Theo cáo trạng.
Dù đã đưa tiền.
Cơ quan an ninh điều tra tỉnh Quảng Ninh.
Vẫn điều tra xác minh các công ty của Trương Xuân Đức.
Đến ngày ba tháng hai.
Trương Xuân Đức bị bắt giữ.
Về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Sau khi Đức bị bắt.
Bị can Ngọc Anh đã tìm đến nhà ông Ca.
rồi xin lại 35 tỷ đồng.
Tuy nhiên, ông ca không trả lại tiền.
Và đuổi Ngọc Anh về.
Tiếp đó đến ngày bảy tháng 2.
Ngọc Anh bị bắt giữ.
Đến ngày 18 tháng 2.
Ông Đỗ Hữu Ca bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Khởi tố, bắt tạm giam.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tòa án nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Vừa có quyết định số 20 2024.
Đưa vụ án hình sự.
Liên quan đến các tội trốn thuế.
Mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đưa nhận hối lộ.
Ra xét xử sơ thẩm công khai.
Thời gian xét xử trong 3 ngày.
Mùng 10, 11 và 12 tháng 4 năm 2000.
Tại Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Ở khu đô thị Cao Xanh, Hà Khánh B.
phường Cao Xanh, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Trong số 13.
Ba bị can bị Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Đưa ra xét xử sơ thẩm công khai.
Có bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Cựu giám đốc công an Hải Phòng.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca bị truy tố.
Về tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Được quy định tại điểm a khoản 4.
Điều 354 Bộ luật hình sự.
Với tội danh bị truy tố.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca đối diện.
Với khung hình phạt được quy định.
Từ 12 đến 20 năm tù hoặc chung thân.
Từ đầu năm.
Tại các xã Hồng Phong và Đại Bản.
Huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Phong trào lập công ty ma.
Nhằm mục đích mua bán hóa đơn trục lợi nở rộ.
Thời điểm này nhiều người không biết chữ.
Ốm đau nằm liệt giường.
Trong một ngày đẹp trời.
Cũng được các đối tượng không quen biết tìm đến để thuê làm giám đốc.
Nhận thấy đây là cơ hội đổi đời.
Từ năm 2005 đến năm 2021.
Trương Xuân Đức.
Đã thành lập và đứng danh giám đốc.
Của tổng cộng 10 công ty ma.
Có trụ sở giải khắp địa bàn Hải Phòng và Quảng Ninh.
Cho tới năm 2021.
Công an tỉnh Quảng Ninh phát hiện.
Một số sai phạm trong đấu thầu.
Mua bán vật tư, thiết bị.
Xảy ra tại công ty nhiệt điện Đông Triều.
Căn cứ kết quả điều tra.
Ngày 28 tháng 4 năm 2000.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã khởi tố vụ án.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Vi phạm quy định đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Quá trình điều tra.
Ngoài các sai phạm liên quan đến người của công ty nhiệt điện Đông Triều.
Cơ quan chức năng đã làm rõ.
Đường dây mua bán trái phép hóa đơn.
Nhằm mục đích trốn thuế.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Ban chỉ đạo.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực tỉnh Quảng Ninh.
Công an tỉnh này đã điều tra.
Mở rộng vụ án.
Từ đó ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt giữ.
Đối với một số đối tượng có liên quan.
Cơ quan chức năng cho biết.
Ông Trương Xuân Đức, 52 tuổi.
Quê ở xã Đại Bản, huyện An Dương.
Thường trú tại số nhà
Lũng Bắc, phường Đằng Hải.
Quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Là giám đốc công ty cổ phần xây dựng.
Hạ tầng Thái Bình Dương.
Có trụ sở tại số 16 tổ 64.
Khu 5 phường Bạch Đằng.
Thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Được xác định là đối tượng câu kết với công ty.
Nhiệt điện Đông Triều trong vụ mua bán.
Trái phép hóa đơn.
Từ năm 2005 đến năm 2021.
Đức đã thành lập.
Và mua lại 10 công ty.
Nhằm hợp thức hóa hồ sơ.
Mua bán hóa đơn giá trị gia tăng.
Có thể kể đến như công ty.
Cổ phần Xây dựng Thăng Long Hải Phòng.
Địa chỉ xã Văn Phong, huyện Cát Hải.
Thành phố Hải Phòng.
Công ty cổ phần đầu tư và phát triển số 6.
Công ty cổ phần đầu tư và nạo vét.
Đường thủy Haco 6.
Và công ty cổ phần xây dựng và phát triển.
Hạ tầng Licogi 22.
Cùng địa chỉ tại xã Lại Xuân, huyện Thủy Nguyên.
Thành phố Hải Phòng.
Công ty cổ phần xây dựng hạ tầng Thái Bình Dương.
Địa chỉ tại phường Bạch Đằng.
Thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Công ty cổ phần đầu tư xây dựng.
Và Phát triển Đô thị Hải Phòng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại.
Và kim khí Trường Thành.
Và công ty cổ phần đầu tư thương mại.
Thiết bị và Xây dựng Hải Phòng.
Cùng địa chỉ tại xã Minh Tân, huyện Kiến Thụy.
Thành phố Hải Phòng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại.
Và sản xuất Gia Bảo.
Địa chỉ khu 1 Lũng Đông, phường Đăng Hải.
Quận Hải An.
Và công ty cổ phần Khánh Dung.
Địa chỉ tại xã Đại Bản, huyện An Dương.
Thành phố Hải Phòng.
Việc Thiếu tướng Đỗ Hữu Ca.
Nguyên giám đốc công an thành phố Hải Phòng.
Bị tạm giữ.
Được cho là có liên quan đến vụ án này.
Cụ thể vì có quen biết từ trước.
Nên sau khi Đức ngỏ lời.
Thiếu tướng Đỗ Hữu Ca đã đồng ý giúp chạy án.
Số tiền mà Đức đã tạm ứng trước cho ông ca.
Được cho là lên tới con số hàng chục tỷ đồng.
Tuy nhiên, vụ việc không thành.
Đức bị bắt và đã khai ra mọi việc.
Tướng Ca sau đó bị cơ quan an ninh điều tra mời làm việc.
Ngay sau khi củng cố.
tài liệu và tài liệu
Và lời khai liên quan của các đối tượng.
Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Quảng Ninh điều tra.
Làm rõ hành vi của ông Đỗ Hữu Ca.
Cũng như các đối tượng liên quan đến vụ án.
Mua bán hóa đơn.
Do Trương Xuân Đức cầm đầu.
Đến ngày 18 tháng 2.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã thực hiện lệnh bắt giam khẩn cấp.
Và khám xét tư gia Thiếu tướng Đỗ Hữu Ca.
Trở lại thông tin về đối tượng Trương Xuân Đức.
Nhiều người dân ở tổ dân phố số 3.
Đường Lũng Đông.
Thành phố Đằng Hải.
Quận Hải An cho biết.
Đức về địa chỉ mua đất xây nhà.
Và sinh sống tại đây cho đến khi bị bắt.
Là gần 20 năm.
Nói về độ ngông cuồng của ông trùm này.
Một số người dân tại khu vực Đức.
Sinh sống cho biết, Đức có sở thích.
Đốt pháo vào đêm giao thừa.
Nên hàng năm, cứ đến đêm giao thừa.
Là công an phường Đằng Hải.
Phải cử công an khu vực chốt ở trước cửa nhà Đức.
Ngăn không cho đốt pháo.
Đức cũng được nhiều người đánh giá là khá thoáng tính.
Bởi mỗi khi tổ dân phố.
Có hoạt động gì.
Ông trùm này rất hào phóng và tích cực tham gia.
Tuy nhiên, khi có tí men.
Đức phóng xe bạt mạng.
Và ăn nói bỗ bã, khó nghe.
Thông tin cựu giám đốc công an.
Thành phố Hải Phòng.
Bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Tạm giữ hình sự để xác minh.
Làm rõ một số vấn đề liên quan đến vụ án hình sự.
Đã thu hút sự chú ý đặc biệt.
Của dư luận.
Dư luận quan tâm không chỉ vì người bị tạm giữ hình sự.
Từng là một thiếu tướng.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng.
Mà còn bởi cơ quan đang chủ trì.
Thực hiện các thủ tục tố tụng vụ án.
Là công an tỉnh Quảng Ninh.
Nơi Thiếu tướng Đinh Văn Nơi vừa nhậm chức giám đốc.
Theo cáo trạng, năm 2005.
Trương Xuân Đức, 53 tuổi.
Trú tại phường Đằng Hải, quận Hải An.
Thành phố Hải Phòng thuê dịch vụ.
Thành lập công ty cổ phần Khánh Dung.
Để hoạt động mua bán trái phép hóa đơn kiếm lời.
Trương Xuân Đức kết hôn.
Với Nguyễn Thị Ngọc Anh, 45 tuổi.
Cùng vợ quản lý, điều hành.
Công ty cổ phần Khánh Dung.
Hoạt động mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Ngọc Anh có vai trò là.
Kế toán trưởng của công ty.
Và được Đức giao nhiệm vụ quản lý.
Bộ phận kế toán kê khai báo cáo thuế.
Hợp thức hóa số hóa đơn.
Và làm các thủ tục thành lập các công ty.
Để hoạt động mua bán trái phép hóa đơn.
từ năm hai nghìn mười bốn
đến năm hai nghìn hai mươi một
Vợ chồng Đức đã sử dụng căn cước công dân.
Của cả hai và chứng minh thư nhân dân.
Căn cước công dân của các cá nhân.
Là người thân, người quen.
Bạn bè hoặc nhân viên làm thuê.
Để thành lập thêm các công ty.
Hoạt động mua bán trái phép hóa đơn kiếm lời.
Với phương thức này.
Từ năm 2005.
Đến khi bị bắt giữ.
Trương Xuân Đức cùng vợ đã thành lập.
Quản lý, điều hành 26 công ty.
Để mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Kết quả điều tra xác định.
Từ tháng 3 năm 2000.
đến tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai
Tại địa bàn các thành phố Hải Phòng, Hà Nội.
Hải Dương và Quảng Ninh.
Vợ chồng Đức Ngọc Anh.
Đã mua bán 15.674 hóa đơn.
Thu lợi bất chính lên đến bốn mươi một.

Theo cáo trạng.
Khoảng tháng 10 năm 2022.
Vợ chồng Đức biết tin Trương Văn Nam.
Là cháu của Đức.
Bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh bắt.
Khám xét liên quan đến hành vi.
Mua bán trái phép hóa đơn.
Đồng thời cũng điều tra xác minh.
Về công ty của vợ chồng Đức quản lý điều hành.
Do lo sợ bị xử lý liên quan.
Đức đã bỏ trốn.
Và chỉ đạo vợ đến gặp cựu giám đốc công an.
Thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca.
Đã nghỉ hưu, là người có mối quan hệ.
Thân thiết với Đức để nhờ chạy tội.
Sau đó, Ngọc Anh đến nhà ông Đỗ Hữu Ca.
Tại xã Kênh Giang, huyện Thủy Nguyên.
Thành phố Hải Phòng.
Thông báo về việc Trương Văn Nam bị bắt.
Và công an tỉnh Quảng Ninh đang thu thập hồ sơ.
Liên quan đến công ty Thái Bình Dương.
Mà Đức và Ngọc Anh quản lý.
Điều hành hoạt động mua bán trái phép hóa đơn.
Ngọc Anh nhờ ông ca tìm hiểu.
Tác động chạy án cho Đức.
Không bị công an tỉnh Quảng Ninh xử lý hình sự.
Mọi chi phí sẽ chuẩn bị.
Theo yêu cầu của ông ca.
Qua trao đổi được biết.
Doanh số bán ra của công ty Thái Bình Dương.
Là khoảng 200 tỷ đồng.
Mặc dù không làm việc gì để lo chạy tội cho Đức.
Song ông Đỗ Hữu Ca vẫn bảo.
Vợ chồng Ngọc Anh phải chuẩn bị.
Số tiền là 10% doanh thu bán ra.
Của công ty Thái Bình Dương.
Tương đương 20 tỷ đồng.
Và một số tiền tiêu cực phí khác để lo chạy tội.
Từ cuối tháng 10 năm 2000.
Đến khoảng tháng 12 năm hai nghìn.
Vợ chồng Đức.
Đã 4 lần đến gặp.
Và đưa tổng cộng 35 tỷ đồng.
Cho ông Đỗ Hữu Ca.
Tại nhà ở thôn trại trên, Đồng Phản.
Xã Kinh Giang, huyện Thủy Nguyên.
Lần đầu vào ngày 31 tháng 10.
Đức rút 8 tỷ đồng từ tài khoản cá nhân.
Và vay của một người bạn 2 tỷ đồng.
Sau đó cầm số tiền trên.
Đựng trong hai túi du lịch.
Tối màu đi taxi.
Về thành phố Thái Bình gặp bạn.
Nhờ chuyển cho Ngọc Anh.
Ngọc Anh sau đó.
Mang đến phòng khách nhà ông Đỗ Hữu Ca.
Khi gặp, Ngọc Anh nói.
Chỉ chuẩn bị được 10 tỷ đồng.
Nhờ ông ca giúp chạy tội cho Đức.
Và được ca đồng ý.
Sau đó Ngọc Anh để lại tiền và ra về.
Khoảng một tuần sau.
Nhiều lần qua hỏi ông ca.
Về việc lo chạy án.
Nhưng nhận được trả lời chưa thấy thông tin gì.
Từ phía cơ quan điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Nên Đức lo lắng.
Về nhà lấy tiếp 5 tỷ đồng.
Rồi trực tiếp mang đến nhà ông ca.
Tiếp tục nhờ chạy án.
Và được ông ca đồng ý.
Lần thứ ba vào ngày 11 tháng 1.
Thời điểm này.
Mặc dù đã hai lần đưa tiền cho ông ca.
Nhưng cơ quan điều tra vẫn tiếp tục.
Thu thập hồ sơ liên quan đến.
Các công ty của mình.
Nên vợ chồng Đức quyết định.
Rút thêm 15 tỷ đồng từ ngân hàng.
Để đưa cho cựu giám đốc công an.
Thành phố Hải Phòng lo chạy tội.
Xe ngân hàng sau đó đã được đưa Ngọc Anh.
Đến nhà ông ca.
Nhân viên ngân hàng này còn giúp Ngọc Anh.
Xách hai bao tiền để vào trong phòng khách.
Nhà ông ca, sau đó đi về.
Ngọc Anh nói đã mang đến 15 tỷ.
Và đưa cho ông ca xem bản chụp.
Tới công văn.
Của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Thu thập hồ sơ liên quan đến.
Các công ty của Trương Xuân Đức.
Tại cơ quan thuế để ông ca lo chạy tội cho đúng.
Ông ca bảo Ngọc Anh.
Cứ đi về đi, để ông lo việc này.
Lần thứ tư.
Là vào ngày 1 tháng 12.
Thời điểm ngay sau khi.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Tiếp nhận hồ sơ liên quan đến.
Các công ty của vợ chồng Đức.
Tại cơ quan thuế.
Thấy việc chạy án chưa có kết quả.
Nên Đức chỉ đạo Ngọc Anh.
Tiếp tục mang thêm 5 tỷ đồng.
Đến nhà đưa cho ông Đỗ Hữu Ca.
Khi gặp, Ngọc Anh nói đưa thêm 5 tỷ đồng.
Nhờ ông ca chạy tội giúp Đức.
Vì tình hình quá nguy cấp.
Sau khi nghe Ngọc Anh cho biết.
Đức vẫn đang lẩn trốn.
Ông ca đã nói chuyện qua điện thoại của Ngọc Anh với Đức.
Qua điện thoại.
Ông ca bảo Đức về gặp mình.
Hôm sau, vợ chồng Đức đến gặp hỏi.
Về kết quả chạy án.
Nhưng ông ca vẫn nói chưa nắm được thông tin gì.
Từ phía công an tỉnh Quảng Ninh.
Và bảo Đức về nhà ông ca ở một thời gian.
Để tiện trao đổi công việc.
Nhưng Đức từ chối.
Sau 4 lần đưa tiền chạy tội.
Nhưng vẫn không có kết quả phản hồi.
Gần trước Tết Nguyên đán năm 2024.
Đức lại cùng vợ đến nhà ông ca.
Tại xã Kênh Giang, huyện Thủy Nguyên.
Để hỏi kết quả chạy án.
Tại đây, ông ca nói đã lo xong việc.
Ở công an Hải Phòng.
Còn ở công an tỉnh Quảng Ninh.
Thì đã nhờ người tên Giang.
Là người có mối quan hệ rộng trong lực lượng công an.
Lo xong việc.
Nếu cần, ông ca sẽ bố trí.
Cho sang Quảng Ninh gặp người đàn ông tên Giang.
Đồng thời bảo Đức cứ yên tâm.
Về nhà ăn Tết không phải lo lắng.
Vì nể nang ông ca.
Nên Đức và Ngọc Anh không sang Quảng Ninh.
Gặp ông Giang.
Đồng thời tin tưởng ông ca đã lo chạy án xong.
Đức không bỏ trốn nữa.
Mà quay về Hải Phòng ăn Tết.
Sinh hoạt bình thường cùng gia đình.
Đến ngày 3 tháng 2 năm 2000.
Trương Xuân Đức bị cơ quan an ninh điều tra.
Công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ.
Về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Sau khi chồng bị bắt.
Ngọc Anh đến nhà ông ca hỏi về việc.
Đã lo chạy tội rồi.
Mà chồng mình vẫn bị bắt.
Và xin lại số tiền 35 tỷ đồng.
Nhưng ông ca không trả lại tiền.
Còn mắng và đuổi Ngọc Anh về.
Ngày 7 tháng 2.
Ngọc Anh bị cơ quan điều tra bắt giữ.
Về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Đến ngày 18 tháng 2 năm 2000.
Ông Đỗ Hữu Ca.
Bị cơ quan an ninh điều tra.
Công an tỉnh Quảng Ninh khởi tố.
Bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng.
Khi bắt giữ khẩn cấp ông Đỗ Hữu Ca.
Cơ quan công an đã khám xét.
Chỗ ở của ông ca ở hai địa chỉ.
Tạm giữ nhiều đồ vật, tài sản.
Là tiền Việt Nam đồng và ngoại tệ.
Trang sức vàng, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Về nguồn gốc số tài sản trên.
Ông Đỗ Hữu Ca khai rằng.
Số đồ vật tài sản trên có được.
Thông qua việc tiết kiệm từ lương.
Trong quá trình công tác trong lực lượng công an.
Do bố mẹ để lại.
Từ nguồn là quà lễ, Tết của các đơn vị.
Và từ việc kinh doanh dự án.
Bất động sản của cá nhân ông ca và vợ.
Tuy nhiên, theo cơ quan điều tra.
Nguồn thu từ các hoạt động.
Kinh doanh bất động sản trên.
Không được vợ chồng ông ca kê khai thuế.
Thu nhập cá nhân với cơ quan thuế.
Xác minh của cơ quan điều tra.
Cũng cho thấy.
Mặc dù những tài sản trên không liên quan đến.
Hành vi phạm tội của Đỗ Hữu Ca.
Và các bị can trong vụ án.
Nhưng việc vợ chồng ông Đỗ Hữu Ca.
Không thực hiện kê khai đóng thuế thu nhập cá nhân.
Về các hoạt động đầu tư.
Kinh doanh dự án bất động sản.
Liên quan đến những tài sản trên.
Cần phải được tiếp tục xác minh làm rõ.
ngày hai mươi bốn tháng mười một
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã tách hành vi không kê khai.
Nộp thuế thu nhập cá nhân.
Của vợ chồng ông ca và toàn bộ đồ vật.
Tài sản tạm giữ.
Khi khám xét khẩn cấp chỗ ở.
Của bị can Đỗ Hữu Ca.
Để kiểm tra, xác minh, xem xét, xử lý sau.
Trước đó ngày 3 tháng 2.
Ông trùm buôn bán hóa đơn Trương Xuân Đức.
Bị công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ.
Về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Sau khi chồng bị bắt.
Vào ngày 7 tháng 2 năm 2023.
Nguyễn Thị Ngọc Anh.
Sinh năm 1979.
Bị bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Đến ngày 18 tháng 2.
Ông Đỗ Hữu Ca bị công an tỉnh Quảng Ninh.
Khởi tố bắt tạm giam về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, cựu giám đốc công an Hải Phòng.
Đỗ Hữu Ca đã 4 lần nhận tiền.
Của vợ chồng Đức, Ngọc Anh.
Với tổng số tiền là 35 tỷ đồng.
Với lời hứa chạy án cho vợ chồng Đức.
Tuy nhiên, bị can ca đã không thực hiện lời hứa.
Và giữ lại số tiền đó.
Sau khi bị bắt giữ.
Bị can Ca đã nộp lại số tiền trên.
Cho cơ quan công an.
Với những hành vi trên.
Viện kiểm sát nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Đã truy tố bị can Ca về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến 35 tỷ đồng chạy án.
Ông Đỗ Hữu Ca, cựu giám đốc công an.
Thành phố Hải Phòng khẳng định.
Không nhận tiền nhưng đối tượng chạy án.
Cứ để tiền lại trong nhà.
Tổng cộng 4 lần.
Ông Đỗ Hữu Ca thừa nhận.
Bị can Ngọc Anh có đến gặp ông tại nhà riêng.
Ở Kênh Giang, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Nói bị điều tra về các công ty.
Mà chồng bị can quản lý.
Đồng thời nhờ ông ca cứu giúp.
Dù vậy, ông ca không thừa nhận.
Việc nhận tiền trên để chạy tội cho Đức.
Mà khai rằng.
Số tiền này là do Ngọc Anh chủ động mang đến.
Để vào trong phòng khách và phòng ngủ ở tầng một.
Ông ca khai.
Bản thân đã nghỉ hưu nhiều năm.
Các mối quan hệ không còn nhiều.
Không còn khả năng chạy tội cho Đức.
Và cũng không tác động sử dụng tiền trên để chạy tội cho Đức.
Đối với người đàn ông tên Giang.
Ông Đỗ Hữu Ca khai.
Có quen biết với một người tên Giang.
Công tác tại công an thành phố Uông Bí.
Tỉnh Quảng Ninh.
Nhưng người này cũng đã nghỉ hưu.
Ông Ca và ông Giang thỉnh thoảng liên lạc.
Gặp gỡ nhưng chưa bao giờ đưa tiền.
Hay tác động nhờ ông Giang chạy tội cho Đức.
Vào thời gian trước Tết Nguyên đán.
Năm 2023 khoảng một tháng.
Ông Đỗ Hữu Ca và ông Giang.
Có gặp gỡ, ăn uống với nhau.
Tại Hải Phòng.
Nhưng chỉ nói chuyện cuộc sống gia đình.
Không nhờ vào chạy án cho Trương Xuân Đức.
Tuy nhiên, theo cáo buộc.
từ tháng mười đến tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi hai
Ngọc Anh đã 4 lần đưa tiền.
Tại nhà riêng cho ông Đỗ Hữu Ca.
Trong đó lần thứ nhất là 10 tỷ đồng.
Lần thứ hai là 5 tỷ đồng.
Lần thứ ba là 15 tỷ đồng.
Và lần cuối cùng là 5 tỷ đồng.
Ngoài ra, trong quá trình đưa tiền.
Nhờ ông ca chạy tội.
Đức còn bảo con trai nhiều lần đến nhà riêng của ông ca.
Để hỏi han tình hình.
Nhưng tất cả các lần.
Ông Đỗ Hữu Ca đều trả lời đang lo việc.
Cứ bình tĩnh yên tâm.
Người con trai của Đức khai trong các lần đến gặp ông ca.
Có lần người này mang theo bản chụp.
Tới công văn của cơ quan an ninh điều tra.
Thu thập hồ sơ liên quan đến các công ty của Đức.
Để ông ca xem.
Lo cho Đức.
Theo cáo trạng.
Dù đã đưa tiền.
Cơ quan an ninh điều tra tỉnh Quảng Ninh.
Vẫn điều tra xác minh các công ty của Trương Xuân Đức.
Đến ngày 3 tháng 2 năm 2000.
Trương Xuân Đức bị bắt giữ.
Về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Sau khi Đức bị bắt.
Bị can Ngọc Anh đã tìm đến nhà ông Ca.
Rồi xin lại 35 tỷ đồng.
Tuy nhiên, ông ca không trả lại tiền.
Và đuổi Ngọc Anh về.
Tiếp đó đến ngày 7 tháng 2 năm 2000.
Ngọc Anh bị bắt giữ.
Đến ngày 18 tháng 2 năm 2023.
Ông Đỗ Hữu Ca.
Bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Khởi tố, bắt tạm giam.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tòa án nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Vừa có quyết định số 20.
Đưa vụ án hình sự.
Liên quan đến các tội trốn thuế.
Mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đưa nhận hối lộ ra xét xử sơ thẩm công khai.
Thời gian xét xử trong 3 ngày.
Mùng 10, 11 và 12 tháng 4.
Tại Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Ở khu đô thị Cao Xanh.
Hà Khánh B, phường Cao Xanh.
thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Trong số 13 bị can.
Bị Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Đưa ra xét xử sơ thẩm công khai.
Có bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Cựu giám đốc công an Hải Phòng.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Bị truy tố về tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Được quy định tại điểm A.
khoảng bốn điều ba trăm năm mươi bốn
354 Bộ luật hình sự.
Với tội danh bị truy tố.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca đối diện với khung hình phạt.
Được quy định từ 12 đến 20 năm tù.
hoặc trung thân.